Âu thuyền Thọ Quang, phường Thọ Quang, quận Sơn Trà nhiều năm qua được biết đến là một điểm nổi cộm.
Về vấn đề môi trường tại thành phố Đà Nẵng. Nếu như trước đây chỉ xảy ra tình trạng nước tù đọng.
Bốc mùi nồng nặc vào mùa hè, thì nay mỗi ngày âu thuyền này lại đang phải đối diện với hàng tấn.
Rác thải sinh hoạt từ nhiều nguồn đổ xuống. Thực trạng trên đã gây ảnh hưởng đến cảnh quan đô thị.
Cũng như là chất lượng cuộc sống của người dân.
Rác sinh hoạt, rác xả từ các tàu cải tạo, rác từ tàu thuyền đang neo đậu.
Dồn ứ thành bãi. Sau mỗi đợt thủy triều lên xuống, rác lại dạt vào phủ kín bờ.
Nước bẩn cộng với rác tích tụ thường xuyên đã làm cho khu vực này trở thành điểm ô nhiễm trầm trọng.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

Âu thuyền Thọ Quang có diện tích khoảng 58 hectare mặt nước. Đây là chỗ neo đậu cho trên dưới 600 tàu thuyền.
Trong đó có 70% tàu thuyền đến từ ngoại tỉnh.
Vì vậy, công tác nhắc nhở, tuyên truyền, nâng cao ý thức bảo vệ môi trường cho các thuyền viên đang gặp nhiều khó khăn.
Trước tình trạng trên, các ngành chức năng thành phố Đà Nẵng cần sớm có biện pháp để không ảnh hưởng đến người dân nơi đây.